Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên.
Kính thưa quý vị, qua truy vết, lực lượng chức năng phát hiện ca nghi nhiễm.
Ở công ty Boyuan Việt Nam, quận Bình Tân, tp Hcm nên đã triển khai các giải pháp dập dịch tại đây.
Và ít nhất là 3.000 công nhân đã phải tạm nghỉ việc để sàng lọc Covid-19.
Công ty Puyen Việt Nam chuyên sản xuất về giày thể thao với lượng công nhân đông nhất thành phố Hồ Chí Minh hiện nay.
Hiện tại phía ngoài công ty Puyen đang được phong tỏa một phần.
Công nhân người lao động được yêu cầu không tụ tập, đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh.

Ca nghi nhiễm là nữ công nhân làm việc tại khu C của nhà máy.
Trước đó vào ngày 8 tháng 6, vợ chồng của nữ công nhân này được xác định là F1 và F2 của một ca dương tính.
Nên đưa đi cách ly tập trung và lấy mẫu xét nghiệm.
Đến tối ngày 8 tháng 6, người chồng có kết quả dương tính với Covid-19.
Lực lượng chức năng đã truy vết 141 F1 và đưa đi cách ly tập trung.
Cho ngừng toàn bộ sản xuất tại khâu may tầng 5, chuyền C3 F.
Lấy mẫu và thông báo về địa phương cư trú hẻm 1E, đường số 6, chung cư Nam Long.
Phường An Lạc, quận Bình Tân và đề nghị cách ly tại nhà 354 F2, công nhân tại tầng 5.
Lấy mẫu toàn bộ 30.000 công nhân tại tòa nhà C3, hai bảo vệ, nhân viên nhà ăn khu C.
Thì tính về mặt chuyên môn thì chúng tôi vẫn đánh giá đây là nguồn xâm nhập đầu tiên vào công ty.
Chứ chưa có ghi nhận những tình trạng là lây nhiễm trực tiếp tại công ty.
Do đó, việc khẩn trương bao vây để kiểm soát sự lây nhiễm từ một nguồn xâm nhập này.
Sẽ có ý nghĩa rất là lớn trong cái việc là vẫn phòng chống dịch.
Bảo đảm sức khỏe công nhân và ổn định sản xuất của công ty.
Cũng liên quan đến tình hình dịch bệnh, tại công ty trách nhiệm hữu hạn Furukawa Automotive Parts Việt Nam.
Ở khu chế xuất Tân Thuận, quận 7 cũng xuất hiện một ca nghi nhiễm Covid-19.
Có liên quan đến chùm ca bệnh khu Mã Lạng, quận 1.
Hiện lực lượng chức năng đang triển khai các giải pháp dập dịch tại đây.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có 17 khu chế xuất, khu công nghiệp và khu công nghệ cao.
Doanh nghiệp đang hoạt động với hơn 320.000 công nhân, 3.000 chuyên gia nước ngoài.
Đặc thù làm việc tập trung đông người, môi trường kín, sinh hoạt ở khu nhà trọ chật chội đông đúc.
Nên dịch xuất hiện ở khu công nghiệp được xem dễ bùng phát và khó kiểm soát.